Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tổ chức gặp mặt tuyên dương học sinh theo chương trình Nâng bước em tới trường năm 2019.
Qua thực hiện chương trình này, từ năm 2016 đến nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã nhận đỡ đầu 81 lượt học sinh từ lớp 1 đến lớp 12.
Trong đó có 75 học sinh ở địa bàn biên giới biển đảo của tỉnh Quảng Nam và 6 em học sinh nước bạn Lào.
Những em này đều thuộc diện khó khăn với số tiền hỗ trợ mỗi tháng 500.000 đồng một em.
Nhờ đó đến nay, 100% các em được Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam nhận đỡ đầu, không có em nào phải bỏ học giữa chừng.
Kết quả học tập của các em năm sau cao hơn năm trước, có nhiều em đạt giải học sinh giỏi cấp huyện, cấp tỉnh.
Hiện có 21 em đã tốt nghiệp trung học phổ thông, trong đó có 15 em đang học tại các trường đại học cao đẳng trong cả nước.